Xoài từ lâu đã là một trong những cây trồng chủ lực của người dân tỉnh Sơn La.
Năm 2017 đánh dấu bước ngoặt quan trọng khi sản phẩm này lần đầu tiên được xuất khẩu sang thị trường Australia.
Bằng sự đầu tư đúng đắn và nghiêm túc trong việc nâng cao chất lượng.
Mới đây, hàng trăm tấn xoài đã tiếp tục được xuất khẩu năm thứ hai liên tiếp.
Chinh phục các thị trường khó tính bậc nhất.
Hơn 10 năm gắn bó với cây xoài, nhưng hôm nay những quả xoài của anh Chiến mới khẳng định được chất lượng của mình đối với người tiêu dùng.
Bởi anh là một trong 8 hộ dân của bản Nà Cang, xã Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Agricare Việt Nam lựa chọn những quả xoài đủ tiêu chuẩn.
Để xuất khẩu sang thị trường có những tiêu chuẩn khắt khe về hàng hóa nông sản như Australia. Cái đầu tiên là tôi muốn là mình sẽ đưa cái sản phẩm này, muốn là nhà tỉnh và nhà huyện đưa cái sản phẩm này được sang được đến bên Úc mà được thì và tiến tới cái năm nay là năm đầu tiên chúng tôi làm nó còn bỡ ngỡ. Từ cái năm.
Để lựa chọn những sản phẩm đủ tiêu chuẩn xuất khẩu.
Đội ngũ cán bộ kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Agricare đã có mặt ở vườn xoài.
Phổ biến, hướng dẫn các hộ dân thu hái xoài.
Với việc đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ kỹ thuật và sản xuất, sản phẩm xoài tượng da xanh của huyện Mai Sơn năm 2018.
Được đại diện công ty đánh giá cao hơn so với những năm trước.
Tôi đi một vòng thì cũng thấy là xoài năm nay ở Mai Sơn đạt chất lượng hơn.
Tại vì nó sẽ không bị sâu bệnh nhiều. Quả nó cũng tương đối là đạt tiêu chuẩn về màu sắc và kích cỡ.
Chuẩn bị đợt đây là xuất đi Úc với số lượng là 7 tấn và tiếp theo là sẽ xuất đi Trung Quốc theo đường chính ngạch ạ.
Số lượng thì đấy là tùy thuộc vào bên cơ quan các ban ngành của tỉnh.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có trên 4.000 hectare xoài với năng suất đạt gần 4 tấn trên 1 hectare.
Sản lượng đạt trên 11 tấn để mở rộng tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Ngay từ cuối niên vụ năm 2017 đến nay, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp để xúc tiến thương mại, tiêu thụ sản phẩm xoài.
Trong đó phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu xuất khẩu trên 600 tấn xoài sang thị trường các nước trong năm 2018 theo đường chính ngạch.
Rút kinh nghiệm của cái đợt 1 thì đợt 2 này từ cấp ủy chính quyền địa phương, thế rồi là.
Vào cuộc để mà đảm bảo làm sao mà hái nó đúng thời gian, đúng kích cỡ, đảm bảo chất lượng để đủ cái tiêu chuẩn để xuất khẩu sang thị trường Úc.
Bên cạnh việc xuất khẩu theo đường chính ngạch, việc xuất khẩu xoài Sơn La theo đường tiểu ngạch sang Trung Quốc tính tới thời điểm hiện tại cũng đã đạt khoảng 1.000 tấn.
Hiện nay với mô hình tham gia hợp tác xã, người dân trồng xoài của Sơn La đã có thể yên tâm về việc nâng cao chất lượng, bảo đảm ổn định nguồn xuất khẩu.
Dự kiến xoài Sơn La sẽ tiếp tục được xuất khẩu sang thị trường các nước khó tính như Hàn Quốc và các nước Trung Đông.